Thông tin về thành công của Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12, Bộ trưởng Trần Đại Quang nhấn mạnh, lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, đánh giá rất cao sự đóng góp của lực lượng Công an Nhân dân trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc trong thời gian qua.
Đồng chí Bộ trưởng khẳng định, lực lượng Công an Nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự năm 2015, góp phần thúc đẩy phát triển vị thế của đất nước trên trường quốc tế.
Mục tiêu năm 2016, lực lượng Công an Nhân dân quyết tâm tạo sự chuyển biến rõ nét, tích.
Hơn nữa trong đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, phục vụ đắc lực sự nghiệp phát triển đất nước và hội nhập quốc tế.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Bính Thân, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Trần Đại Quang khẳng định.
Lực lượng Công an Nhân dân sẽ đoàn kết, phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Xứng đáng với niềm tin của Đảng, Nhà nước, nhân dân, sự quan tâm, dìu dắt, giúp đỡ của các thế hệ đi trước.
Mong muốn các đồng chí sẽ luôn tâm huyết, dõi theo và tiếp tục có nhiều ý kiến đóng góp quý báu đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân vững mạnh.
Công an tỉnh Cà Mau vừa thành lập đoàn đến thăm tặng quà cho mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Nguyệt.
Trú tại xã Hòa Mỹ và các gia đình chính sách có công trong việc nuôi và giúp đỡ lực lượng công an trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Tại huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau nhân dịp Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2020.
Tại các điểm đến, Công an tỉnh Cà Mau đã bày tỏ lòng tri ân đối với sự đóng góp về vật chất cũng như tinh thần của các gia đình.
Với lực lượng công an tỉnh Minh Hải, nay là tỉnh Cà Mau và Bạc Liêu trong những ngày chiến tranh gian khổ.
Nhân dịp này, đoàn đã thăm hỏi sức khỏe của mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Nguyệt.
Tặng các phần quà và gửi lời chúc Tết đến các gia đình đón mùa xuân mới trong an khang và thịnh vượng.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua, giá rét băng tuyết đã diễn ra trên diện rộng.
Đặc biệt các tỉnh miền núi phía Bắc gánh chịu nhiều thiệt hại nặng nề.
Nhằm mục đích sẻ chia những khó khăn, mang mùa xuân yêu thương cho bà con vùng miền núi phía Bắc.
Đoàn thiện nguyện của Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã có mặt tại huyện Nậm Pồ, Mường Nhé và huyện Điện Biên.
Để trao tặng những món quà ý nghĩa cho bà con nơi đây.
Giá rét, băng tuyết gây thiệt hại nặng nề về sản xuất nông nghiệp cho bà con nơi đây.
Khi cái ăn còn chưa no đủ thì cái rét trong những ngày tuyết đông lạnh giá khiến cuộc sống sinh hoạt của bà con càng trở nên khó khăn.
Trong lúc khó khăn nhất, những món quà nhỏ bé nhưng kịp thời đã phần nào sẻ chia những khó khăn.
Mang lại nụ cười ấm áp cho bà con nơi đây.
Với tinh thần từ bi cứu khổ của đạo Phật nằm trong chương trình Xuân yêu thương với bà con vùng cao.
Giáo hội Phật giáo tỉnh Điện Biên đã phối hợp với Quỹ Từ Tâm, Ngân hàng Cổ phần Quốc dân, Tập đoàn Vingroup.
Đã trao hơn 1.000 phần quà và 4 tấn gạo, mỗi phần quà trị giá 700.000 đồng.
Những phần quà tuy nhỏ bé nhưng đã đem lại những nụ cười ấm áp cho bà con vùng cao.
giáo hội phật giáo tỉnh điện biên đã phối hợp với quỹ từ tâm ngân hàng cổ phần quốc dân tập đoàn vingroup

Giáo hội Phật giáo Việt Nam với đồng bào các dân tộc trên biên giới, đồng thời kịp thời hỗ trợ giúp đỡ các gia đình chính sách, các hộ nghèo ở biên giới đón Tết cổ truyền của dân tộc tươi vui, đầm ấm. Bản tin tiếp tục với những tin tức khác. Vào chiều nay, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai Cao Đức.
đã trao hơn một phần quà và bốn tấn gạo mỗi phần quà trị giá bảy trăm linh đồng

đã trao hơn một phần quà và bốn tấn gạo mỗi phần quà trị giá bảy trăm linh đồng
giáo hội phật giáo tỉnh điện biên đã phối hợp với quỹ từ tâm ngân hàng cổ phần quốc dân tập đoàn vingroup
đã trao hơn một phần quà và bốn tấn gạo mỗi phần quà trị giá bảy trăm linh đồng
giáo hội phật giáo tỉnh điện biên đã phối hợp với quỹ từ tâm ngân hàng cổ phần quốc dân tập đoàn vingroup

giáo hội phật giáo tỉnh điện biên đã phối hợp với quỹ từ tâm ngân hàng cổ phần quốc dân tập đoàn vingroup
đã trao hơn một phần quà và bốn tấn gạo mỗi phần quà trị giá bảy trăm linh đồng

giáo hội phật giáo tỉnh điện biên đã phối hợp với quỹ từ tâm ngân hàng cổ phần quốc dân tập đoàn vingroup

đã trao hơn một phần quà và bốn tấn gạo mỗi phần quà trị giá bảy trăm linh đồng

đã trao hơn một phần quà và bốn tấn gạo mỗi phần quà trị giá bảy trăm linh đồng